Chính thức của tổ chức đa phương lớn nhất hành tinh. Tại cuộc họp khẩn cấp đặc biệt bàn về tình hình Gaza và tư cách thành viên của Palestine, Đại hội đồng đã thảo luận và bỏ phiếu thông qua nghị quyết nói trên với tỷ lệ áp đảo 143 phiếu thuận, 9 phiếu chống và 25 phiếu trắng.
Nghị quyết tuyên bố nhà nước Palestine đủ tư cách trở thành thành viên chính thức của Liên Hợp Quốc, đồng thời khuyến nghị Hội đồng Bảo an xem xét ủng hộ tiến trình này.
Với việc nghị quyết được thông qua, Palestine sẽ được hưởng nhiều quyền hạn hơn kể từ khóa họp toàn thể sắp tới của Đại hội đồng diễn ra vào tháng 9 tới.
Dù vẫn bị hạn chế hơn so với các thành viên chính thức.
Bỏ phiếu thuận là điều đúng đắn phải làm. We want freedom. Chúng tôi muốn hòa bình, chúng tôi muốn tự do. There is no word harder to pronounce when tens of thousands of your people. Một phiếu thuận là một phiếu cho sự tồn tại của Palestine. Nó không chống lại bất kỳ nhà nước nào. Đó là một khoản đầu tư cho hòa bình.
Tổng thống Palestine Mahmoud Abbas đã ngay lập tức hoan nghênh bước đi này, đồng thời cảm ơn các quốc gia đã ủng hộ. Ông Abbas cũng kêu gọi Mỹ không phủ quyết và ủng hộ nỗ lực của Palestine.
Đại diện các quốc gia như Nga, Pháp và Iran đã hoan nghênh Đại hội đồng Liên Hợp Quốc biểu quyết thông qua nghị quyết gia nhập Liên Hợp Quốc của Palestine, đồng thời cho rằng quyết định này thể hiện một bước đi khiêm tốn song rất quan trọng trong việc thực hiện nghĩa vụ của cộng đồng quốc tế đối với người dân Palestine cũng như khôi phục một số quyền vốn có của người Palestine. The result of the vote is as follows. In favor, 140 Resolution A stroke ES10 stroke L30.
Palestine phải trở thành thành viên chính thức của Liên Hợp Quốc. Đề xuất gửi Hội đồng Bảo an một lần nữa xem xét việc Palestine trở thành thành viên Liên Hợp Quốc là điều chúng tôi cho là yếu tố.
Quan trọng nhất, đó là một nghĩa vụ đạo đức. Chỉ có tư cách thành viên chính thức mới cho phép Palestine sát cánh cùng các thành viên khác của tổ chức và được hưởng đầy đủ các quyền mà tư cách thành viên này bao hàm.
Trong khi đó, có 9 quốc gia phản đối công nhận Palestine tham gia Liên Hợp Quốc, trong đó có cả Mỹ và Israel. Israel đã lên án động thái của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc và cho rằng quyết định này sẽ phức tạp hóa các cuộc đàm phán hiện nay xung quanh việc phóng thích các con tin ở Gaza.
Cuộc bỏ phiếu ngày hôm nay của Liên Hợp.
Quốc mang tính hủy diệt. Nó không chỉ mở ra cánh cửa cho những kẻ khủng bố ủng hộ chính quyền Palestine, mà còn khiến cho mọi thứ trở nên tồi tệ hơn. Nhưng như tất cả các bạn đều biết, chính quyền Palestine thậm chí còn không có quyền kiểm soát lãnh thổ của mình. Bạn có biết ai kiểm soát Gaza không? Có lẽ bạn đã quên, vì trong tất cả các nghị quyết kể từ ngày 7 tháng 10 đều không gọi tên Palestine. Vì vậy, tôi sẽ nhắc lại để các bạn nhớ.
Đại diện của Mỹ tại Liên Hợp Quốc tiếp tục giữ lập trường cho rằng.
Việc Mỹ phủ quyết không phản ánh sự phản đối việc thành lập nhà nước của Palestine, mà thay vào đó là để khẳng định việc công nhận phải đến từ đàm phán trực tiếp giữa các bên. Hiến chương Liên Hợp Quốc quy định việc kết nạp các thành viên mới cần nhận được 9 trên 15 phiếu ủng hộ của các quốc gia ủy viên Hội đồng Bảo an, trong đó không có ủy viên thường trực nào phủ quyết và nhận được sự ủng hộ của 2/3 số thành viên Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Cùng với các nước phương Tây, Mỹ ngày hôm qua tiếp tục công bố gói viện trợ quân sự trị giá 400 triệu đô la Mỹ cho Ukraine. Động thái mới nhất này của Mỹ đã ngay lập tức vấp phải sự chỉ trích gay gắt của Nga. Theo đó, trong bản ghi nhớ do Nhà Trắng công bố vào ngày
Hôm qua thì Tổng thống Mỹ Joe Biden đã cho phép cung cấp cho Ukraine các thiết bị và dịch vụ quốc phòng cũng như hỗ trợ giáo dục và đào tạo quân sự với tổng trị giá lên tới 400 triệu đô la Mỹ. Đây là gói viện trợ thứ ba của Mỹ dành cho Ukraine trong vòng chưa đầy 3 tuần. Hai gói viện trợ trước đó được công bố vào cuối tháng 4 vừa qua, tổng trị giá 7 tỷ đô la Mỹ.
Trong một tuyên bố, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken cho biết là gói viện trợ này bao gồm những danh mục cấp thiết.
Đối với Ukraine, phản ứng về gói quân sự mới trị giá 400 triệu đô la Mỹ của Mỹ. Ngày hôm nay, đại sứ Nga tại Mỹ Anatoly Antonov cho rằng chính quyền Mỹ đã trốn tránh trách nhiệm về các cuộc tấn công của Ukraine nhằm vào các cơ sở dân sự ở Nga và quyết định của Mỹ và đồng minh sẽ khiến xung đột ở Ukraine không có hồi kết.
Quá trình bầu chọn nhóm 200 thượng nghị sĩ mới đã bắt đầu tại Thái Lan sau khi nhiệm kỳ thứ năm của 250 thượng nghị sĩ.

Thượng viện mới sẽ bao gồm 200 thành viên và không do người dân trực tiếp bầu ra. Các ứng viên sẽ bỏ phiếu với nhau theo 3 giai đoạn: cấp huyện, cấp tỉnh và cấp quốc gia.
Hiến pháp Thái Lan quy định dù nhiệm kỳ của Thượng viện hiện nay chính thức kết thúc từ ngày 11 tháng 5, song các thượng nghị sĩ sẽ vẫn tiếp tục các thẩm quyền lập pháp và một số thẩm quyền khác cho đến khi thượng nghị sĩ mới chính thức nhậm chức.
Ngoài ra, Thượng viện nhiệm kỳ mới sẽ không còn thẩm quyền bầu thủ tướng như Thượng viện nhiệm kỳ cũ. Trong phần tiếp theo của chương trình, Công an xã điểm tựa.